Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Bích, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Bích là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới chấp hành xong án phạt tù vào tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Bích và Nguyễn Thị Cẩm Tú sinh năm hai nghìn.
Sinh sống với nhau như vợ chồng và có một con chung.
Thời gian gần đây, hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn, Tú bỏ về nhà bố ruột.
Đến sáng ngày bốn tháng 4, Bích mang theo con dao đến nhà bố vợ tìm Tú nhưng Tú không tiếp chuyện.
Bích đã dùng dao đâm nhiều nhát trúng vùng ngực, bụng của Tú rồi bỏ chạy.
Lúc này người nhà Tú phát hiện chi hô, bắt giữ Bích giao cho công an.
Vì vết thương quá nặng nên Tú đã tử vong.
Chiều tối ngày hôm nay, Công an quận 12 phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Tổ chức lấy lời khai của Đinh Tiến Trí.
Tên thường gọi là Đình, sinh năm 1971, trú tại quận 12 để làm rõ, xử lý về hành vi giết người.
Trí là đối tượng đã đâm chết nam thanh niên sinh năm 1986, quê ở Vĩnh Phúc.
Chủ xe khách trong bến xe ngã tư ga vào chiều ngày hôm qua 10 tháng 4.
Trước đó, chiều ngày hôm qua mùng 10 tháng 4, Trí điều khiển xe máy vào bên trong bến xe ngã tư ga.
Ở phường Thạnh Lộc, quận 12 thì thấy chủ xe khách nói trên đang ngồi trong quán nước.
Nói chuyện với một số tài xế xe ôm hoạt động trong bến xe.
Nên Trí ghé vào. Trong lúc nói chuyện, giữa Trí và chủ xe khách xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Mọi người can ngăn nên Trí lên xe bỏ đi. Tuy nhiên, chủ xe khách vẫn tiếp tục chửi bới.
Bực tức, Trí quay xe lại dùng tuốc nơ vít đuổi đánh và đâm trúng đầu khiến nạn nhân gục xuống.
Trí lên xe gắn máy bỏ đi, còn nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Sau khi gây án, Trí chạy xe gắn máy từ thành phố Hồ Chí Minh về Tiền Giang lẩn trốn.
Và đã bị cơ quan công an quận 12 bắt giữ khi đang ẩn nấp ở huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan công an, Trí khai do chủ xe khách nhỏ tuổi nhưng nói chuyện hỗn láo.
Nên trong cơn tức giận, Trí không kiềm chế được hành vi của mình.
Tại tỉnh Đồng Nai, thời gian gần đây, tội phạm trộm cắp tài sản.
Nhất là ở các vùng nông thôn diễn ra khá phức tạp.
Vẫn những phương thức thủ đoạn cũ, thế nhưng vẫn có nhiều người dân trở thành bị hại.
Của các đối tượng phạm tội, ghi nhận tại địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Nghề nghiệp không ổn định lại nghiện ma túy.
Có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản nhưng chưa được xóa án tích.
Đối tượng Phạm Duy Vũ, 35 tuổi, trú xã Xuân Mỹ, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Đã đến địa bàn thị trấn Long Giao dùng kìm cắt trộm 25 mét dây điện và 8 bóng đèn.
Trị giá gần 6 triệu đồng.
Tuy nhiên, đang trên đường tẩu thoát thì bị lực lượng tuần tra công an thị trấn Long Giao phát hiện bắt giữ.
Qua đấu tranh, Vũ còn khai nhận trước đó đã thực hiện thêm hai vụ trộm cắp.
Nắp cống trị giá gần 11 triệu đồng.
Theo công an huyện Cẩm Mỹ, tội trộm cắp tài sản là tội danh chiếm phần lớn trong các vụ.